Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 19 bị cáo.
Phiên phúc thẩm diễn ra từ ngày hôm nay tới ngày 30 tháng 6.
Phiên tòa được mở do có kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo của bị đơn dân sự và kháng cáo của người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trước đó, cuối năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 36 bị cáo từ 2 năm tù treo đến 8 năm 6 tháng tù giam.
Cùng về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng chiều dài là gần 140 km. Trong đó, giai đoạn 1 của dự án dài 65 km từ thành phố Đà Nẵng tới thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Giai đoạn 2 dài hơn 74 km, dự án được khởi công năm 2013 và từ tháng 9 năm 2018 đã đưa vào sử dụng 65 km của giai đoạn 1.
Mặc dù mới đưa vào khai thác.
Đoạn đường 65 km đã xảy ra rất nhiều điểm hư hỏng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc vận hành khai thác an toàn khi tham gia giao thông.
Kết quả điều tra xác định 7 trên 7 gói thầu thuộc giai đoạn 1 của dự án không bảo đảm chất lượng như tiêu chuẩn kỹ thuật, yêu cầu thiết kế dự án.
Các vật liệu khác của dự án như đá dăm có nhiều chỉ số kỹ thuật không đạt yêu cầu, dẫn đến chất lượng công trình không đảm bảo.
Dù vậy, chủ đầu tư và các đơn vị liên quan vẫn tiến hành nghiệm thu, thanh toán số tiền là hơn 811 tỷ đồng.
Cho các đơn vị.
Vay 90 triệu đồng, thế nhưng người phụ nữ sau đó phải gánh nợ hơn 10 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thị xã Bến Cát vừa qua đã bắt giữ Phạm Bá Thủy.
Trú tại thị xã Bến Cát để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 9 năm 2022, Thụy nhiều lần cho một người phụ nữ.
Sinh năm 1985, ngụ phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát vay tiền.
Với lãi suất từ 6 đến 24% một ngày, tương ứng là 2.160% đến 8.640% một năm.
Chu kỳ lấy lãi là 5 ngày, 10 ngày hoặc một tháng.
Ban đầu, người phụ nữ vay của Thụy số tiền 90 triệu đồng, nhưng do không kịp trả lãi nên Thụy đã cộng dồn thành tiền vay.
Cho đến nay, nữ nạn nhân còn nợ Thùy số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tổng số tiền lãi Thùy thu cho đến nay là gần 4 tỷ đồng.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Thụy, cơ quan điều tra thu giữ hai lượng vàng, số tiền 1,75 tỷ đồng.
Trong đó có 500 triệu đồng mới thu lãi của chị này, cùng nhiều giấy tờ liên quan cho việc cho vay lãi nặng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với cơ quan chức năng và Công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera để điều tra vụ một thanh niên nghi bị bắn tử vong trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng cùng ngày, người dân phát hiện một thanh niên đang điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Hướng từ cầu Hóa An đi quốc lộ 1A.
Khi đến đoạn thuộc khu phố 5 phường Tân Tiến thì bất ngờ ngã xe xuống đường, bất tỉnh ngay tại chỗ.
Khi nhiều người tới gần thì phát hiện thanh niên có vết máu trên người nên nhanh chóng đưa nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu.
Qua khám nghiệm hiện trường và thu dấu vết trên cơ thể, công an xác định trong người nạn nhân có nhiều vết đạn.
Bắn xuyên qua ngực, nghi là đạn hoa cải.
Do vết thương quá nặng nên nạn nhân tử vong trước khi chuyển vào bệnh viện.
Nạn nhân được xác định là Phan Lê Thanh Sang, trú tại phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa.
Hiện lực lượng công an đang truy bắt đối tượng gây ra án mạng.
Đánh người vô cớ, Trương Văn Khanh trú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên đề nghị truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào chiều ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Trên đường đi nhậu thì Khanh gặp Trần Văn Run đang xảy ra mâu thuẫn với Trần Văn Bền.
Chú cùng địa phương. Chứng kiến sự việc lại có sẵn hơi men trong người, Khanh nổi máu côn đồ.
Khanh đã lấy viên gạch ống ném trúng vào đầu anh Bền gây thương tích 49.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với Võ Trung Hồng, chú tại huyện Củ Chi, tp Hcm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Bùi Văn Minh, trú tại thành phố Bà Rịa.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày 17 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa bắt quả tang Minh đang tàng trữ.
Gói ma túy tổng hợp dạng đá. Đấu tranh mở rộng, lực lượng chức năng đã phối hợp.
Với công an thành phố Hồ Chí Minh bắt khẩn cấp Võ Trung Hồng, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Có khối lượng khoảng 4,2 kg, hơn 2.100 viên thuốc lắc cùng nhiều tăng vật khác.
Bên cạnh các đường dây mua bán vận chuyển ma túy tinh vi thì chiêu trò thuê nhà nghỉ khách sạn.
Hay là căn hộ cao cấp để ngụy trang cho việc sử dụng ma túy của một bộ phận giới trẻ.
Đang ngày càng phổ biến. Tuy nhiên, bằng sự chủ động, thời gian qua các tụ điểm này.
Liên tục bị lực lượng công an phát hiện triệt xóa. Ghi nhận sau đây tại thành.
đây là nhóm bảy
Đây là nhóm 7 thanh niên thuê tầng 5 thuộc căn hộ cao cấp Monarchy.
Để tụ tập tổ chức sử dụng ma túy vừa bị công an phường An Hải Tây phối hợp với đội cảnh sát ma túy.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ được 13 gói ni lông.
Chứa ma túy tổng hợp ketamin, 18 viên thuốc lắc. Gần đây là vụ ba nam thanh nữ tú rủ nhau đến thuê khách sạn.
Trên đường Võ Văn Kiệt, phường An Hải Đông bay lắc, bị lực lượng công an phát hiện.
Đó chỉ là hai trong nhiều vụ việc về tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn quận Sơn Trà.
Các đối tượng thường chọn những các căn hộ biệt lập, các villa du lịch, các biệt thự du lịch là nơi xa khu dân cư.
Các đối tượng thuê nguyên căn để tổ chức sử dụng.
Và thứ hai nữa là các đối tượng lợi dụng cái việc quản lý lỏng lẻo của chủ cơ sở.
Của người quản lý, vì chủ cơ sở là khi mà thuê nguyên căn là giao hẳn căn nhà cho các đối tượng.
Đặc điểm của cơ sở lưu trú là kín đáo và cơ chế hoạt động thuê phòng dễ dàng.
Nên trở thành điểm đến của nhiều đối tượng tổ chức sử dụng ma túy.
Trong trường hợp bị phát hiện, các đối tượng có thể nhanh chóng tiêu hủy vật chứng, không để bị bắt quả tang.
Việc tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại các cơ sở này tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu tập trung trí tuệ, nghiên cứu thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, nhận định, phân tích, bám sát diễn biến của tình hình, những thời cơ, thuận lợi, khó khăn đặt ra đối với công tác công an, công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an bổ sung, điều chỉnh mục tiêu giải pháp phù hợp, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu đề ra trong năm 2022 và những năm tiếp theo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa đề nghị Thủ tướng xem xét xử lý kỷ luật hành chính đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lê Tuấn Phong và hàng loạt cán bộ chủ chốt khác đang đương chức nghỉ hưu.
Theo đó, UBND tỉnh Bình Thuận đề nghị Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với Chủ tịch UBND tỉnh Lê Tuấn Phong vì trước đó đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật cảnh cáo về mặt Đảng.
Đề nghị Thủ tướng thi hành kỷ luật khiển trách Phó Chủ tịch UBND tỉnh Nguyễn Văn Phong vì trước đó đã bị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh kỷ luật khiển trách.
Đề nghị Thủ tướng thi hành kỷ luật khiển trách đối với ông Nguyễn Đức Hòa, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh đã nghỉ hưu do đã bị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh thi hành kỷ luật khiển trách.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật xóa tư cách chức vụ chính quyền đối với ông Lê Tiến Phương, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, do đã bị Bộ Chính trị, Ban Bí thư kỷ luật bằng hình thức cách hết tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đề nghị Thủ tướng xóa hết tư cách chính quyền của ông Nguyễn Ngọc Hai, cựu Chủ tịch UBND tỉnh do đã bị Bộ Chính trị, Ban Bí thư khai trừ khỏi Đảng vì đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Ông Lương Văn Hải, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh do đã bị khai trừ ra khỏi Đảng vì bị khởi tố bắt tạm giam.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre vừa bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Kiểm tra tại nhà số 59 5 B2, khu phố 3, phường Phú Khương, thành phố Bến Tre do Trương Phước Thành làm chủ.
Lực lượng công an đã bắt giữ và mời làm việc 22 đối tượng, đồng thời tạm giữ 24 điện thoại di động cùng với số tiền gần 300 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Cà Mau vừa phối hợp cùng Công an huyện Trần Văn Thời.
Và công an huyện Cái Nước ngăn chặn nhiều thanh thiếu niên tụ tập gây mất trật tự công cộng.
Trên tuyến bờ Nam sông Đốc phát hiện nhiều thanh thiếu niên tụ tập thành từng nhóm rú ga nẹp bô gây mất trật tự công cộng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã ngăn chặn kịp thời, tạm giữ 10 xe mô tô và 19 đối tượng có liên quan.
Trong số các xe trên thì có một số xe đã thay đổi kết cấu để có thể tăng tốc độ.
Hiện lực lượng công an đang phân loại đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau nhiều giờ nỗ lực cho đến ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể cuối cùng trong vụ đuối nước.
Khiến hai học sinh tử vong xảy ra vào ngày 25 tháng 6.
Cụ thể vào chiều ngày 25 tháng 6, 9 học sinh ở địa bàn tỉnh Tuyên Quang và Phú Thọ đến khu vực sông Chảy.
Thuộc huyện Yên Bình để tắm sông.
Do nước chảy xiết, em Nguyễn Hữu Duy ở tỉnh Phú Thọ và em Vi Nguyễn Hiền Giang ở tỉnh Tuyên Quang đã bị đuối nước.
Nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa.
Cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với lực lượng chức năng tổ chức tìm kiếm.
Chiều cùng ngày đã tìm thấy thi thể Nguyễn Hữu Duy.
Do nước chảy xiết nên đến chiều qua mới tìm thấy em Vi Nguyễn Hiền Giang và đã được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Trên địa bàn khối 3 thị trấn Yên Thành, huyện Yên Thành, vừa xảy ra vụ hỏa hoạn khiến ngôi nhà 3 tầng của một hộ dân.
Kinh doanh hàng hóa tổng hợp bị thiêu dụi hoàn toàn.
Vụ việc xảy ra vào sáng qua ngày 26 tháng 6, ông Tăng Văn Quang, khối trưởng khối 3 thị trấn Yên Thành thông tin.
Khi nghe mọi người hô hoán, ông đã tham gia chữa cháy, đồng thời gọi điện báo cho lực lượng chức năng.
Sau đó chủ nhà cũng kịp thời thoát ra ngoài bằng cửa sau.
Ngọn lửa bốc lên quá nhanh nên mọi người chỉ có thể dọn dẹp khu vực xung quanh để đám cháy không lan ra.
Tuy nhiên, ngôi nhà ba tầng và toàn bộ tài sản bên trong bị thiêu rụi.